Chuẩn. Việt Nam là nước thứ 118 tham gia ký vào ngày 22 tháng 10 năm 2007. Mỗi năm, Liên Hợp Quốc công bố một chủ đề của Ngày Quốc tế Người Khuyết tật.
Các chủ đề hàng năm chủ yếu bao quát về cách xã hội có thể phấn đấu.
Thông qua việc loại bỏ các rào cản vật chất, công nghệ và thái độ đối với người khuyết tật.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đang kêu gọi Liên Hợp Quốc trở thành một ví dụ điển hình.
Là một môi trường làm việc thân thiện dành cho người khuyết tật.
Việc những người khuyết tật được tham gia đầy đủ vào mọi mặt của xã hội.
Không chỉ là quyền cơ bản của con người mà còn là cam kết trọng tâm của chương trình nghị sự 2030 về phát triển bền vững.
Chúng ta bảo đảm quyền của người khuyết tật dần đạt được cam kết trọng tâm của năm hai nghìn.
Đó là không ai bị bỏ lại phía sau.
Dù vẫn còn nhiều việc phải làm, đã có những tiến triển quan trọng.
Trong việc xây dựng một thế giới cho tất cả mọi người.
Và lần đầu tiên, Ủy ban An ninh thông qua nghị quyết bảo vệ người khuyết tật.
Trong xung đột vũ trang. Chúng tôi quyết tâm trở thành ví dụ điển hình trong ngày quốc tế này.
Khẳng định lại cam kết của Liên Hợp Quốc là làm việc với người khuyết tật.
Để xây dựng một tương lai chuyển đổi ổn định.
Trong đó, phụ nữ, đàn ông, trẻ em gái, trẻ em trai khuyết tật.
Đều thấy được triển vọng của bản thân.
Thời gian qua, Việt Nam đã ban hành nhiều chính sách, chương trình, hành động.
Nâng cao chất lượng cuộc sống cho người khuyết tật.
Người khuyết tật được trợ cấp xã hội.
Được hỗ trợ nhà ở, giáo dục, y tế, tiếp cận giao thông và các công trình xây dựng.
Được hỗ trợ dạy nghề, việc làm, vay vốn ưu đãi để làm kinh tế và hỗ trợ sinh kế.
Đây có thể nói là nguồn động viên vô cùng to lớn đối với cộng đồng người khuyết tật.
Khi nhận được sự quan tâm sát sao của Đảng, Nhà nước và cộng đồng xã hội.
Và cũng là một minh chứng cho thấy những nỗ lực của Việt Nam.
Trong công tác chăm lo cho người khuyết tật.
Bảo đảm một môi trường hòa nhập, giúp cộng đồng người khuyết tật phát triển bền vững.